Tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố quyết định Hội đồng khoa học các cơ quan Đảng Trung ương.
Và triển khai kế hoạch công tác năm hai nghìn hai mươi.
Dự lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Chủ tịch Hội đồng khoa học Ban Tổ chức Trung ương.
Và các đồng chí lãnh đạo, ủy viên Hội đồng khoa học các cơ quan Đảng trung ương các nhiệm kỳ.
Các đồng chí đại diện lãnh đạo các cơ quan Đảng trung ương.
Tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đã thay mặt Ban Bí thư trao quyết định nhân sự Hội đồng khoa học.
Các cơ quan Đảng Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 và phát biểu ý kiến, chỉ rõ hội đồng cần tiếp tục.
Đổi mới mạnh mẽ phương thức, nội dung hoạt động, trước hết là đổi mới việc định hướng nghiên cứu khoa học.
Phục vụ trực tiếp, thiết thực nhiệm vụ chính trị của các cơ quan Đảng trung ương.
Cụ thể là phục vụ thiết thực các đề án trình Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Chú trọng đổi mới quy trình đánh giá và đưa kết quả nghiên cứu khoa học và ứng dụng trong thực tiễn.
Lấy giá trị ứng dụng là tiêu chí, thước đo cơ bản để đánh giá chất lượng các đề tài, đề án nghiên cứu khoa học.
Đồng chí đề nghị lãnh đạo các cơ quan Đảng trung ương tiếp tục quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo thường xuyên, cụ thể hoạt động nghiên cứu khoa học, bảo đảm tính thiết thực, hiệu quả.
Gắn với thực hiện nhiệm vụ chính trị và bồi dưỡng, nâng cao trình độ của đội ngũ cán bộ cấp chiến lược của Đảng.
Đồng chí giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Trung ương.
Tiếp tục được Ban Bí thư tin tưởng giao trọng trách làm Chủ tịch Hội đồng.
Ngay sau lễ công bố quyết định, Hội đồng khoa học các cơ quan Đảng Trung ương đã tổ chức phiên họp đầu tiên.
Thông qua chương trình nhiệm kỳ 2016-2021 và trọng tâm công tác năm 2017.